Tại công viên nước Hồ Tây, thành phố Hà Nội đã diễn ra lễ hội văn hóa Halloween 2019.
Chương trình đã tạo ra một sân chơi sôi nổi và thú vị dành cho các bạn trẻ thủ đô.
Năm nay là năm thứ hai chương trình lễ hội văn hóa Halloween Party được tổ chức với nhiều hoạt động sôi nổi.
Hấp dẫn như hóa trang, xem bài tarot, tham quan nhà ma, đường hầm chết chóc và dạ tiệc âm nhạc.
Bên cạnh đó, lễ hội còn có hội chợ ma với không gian văn hóa ẩm thực phong phú và hấp dẫn.
Thời tiết thì rất là ủng hộ để cho các bố mẹ đưa các con đến và có thể là để cho các con có thể tiếp cận được với một cái văn hóa như là của cái chương trình Halloween. Cái thứ hai nữa là các cái tiểu cảnh cũng như là các chương trình ca nhạc rồi hội chợ mà chúng tôi tạo ra thì đều mang lại cái sự thư giãn và vui vẻ cho khách hàng. Halloween là lễ hội bắt nguồn từ các nước phương Tây, thường được tổ chức vào ngày 31 tháng 10 hàng năm.
Người ta tin rằng trong ngày lễ này, những linh hồn đã sẽ được trở về nhà trên trần gian.
Và để tránh khỏi những linh hồn độc ác, mọi người sẽ ngụy trang giống các linh hồn bằng cách mặc trang phục và đeo mặt nạ giống ma quỷ.
Tại Việt Nam, lễ hội Halloween được du nhập khoảng hơn 10 năm trở lại đây và ngày càng trở nên phổ biến trong giới trẻ.
Đồng thời, đây cũng là dịp để các bạn trẻ Việt Nam có cơ hội tìm hiểu sâu sắc hơn về văn hóa các nước phương Tây.
Chương trình lễ hội văn hóa Halloween Party 2017 sẽ được tổ chức tại công viên nước Hồ Tây đến hết ngày 31 tháng 10 năm 2017.